Theo thống kê của Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, Đà Nẵng đã đón hơn 1,8 triệu lượt khách tham quan.
Với tổng thu du lịch ước đạt hơn 2.000 tỷ đồng, tăng 12% so với cùng kỳ năm trước.
Trong tổng số hơn 1,8 triệu lượt khách đến với Đà Nẵng trong 3 tháng qua, khách quốc tế ước đạt hơn 876.000 lượt.
Và khách nội địa hơn 924 lượt người.
Đây là sự khởi đầu thuận lợi để hướng tới mục tiêu đón 8,19 triệu lượt khách du lịch đến với Đà Nẵng trong năm nay.
Cùng với đó, việc cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng mở thêm nhiều đường bay thẳng.
Càng giúp việc đi lại thuận tiện hơn, góp phần thu hút khách du lịch quốc tế.
Hiện thành phố có 27 đường bay quốc tế, 9 đường bay nội địa với tổng tần suất hoạt động là 368 chuyến một tuần.
Dự kiến trong tháng 4 này sẽ có thêm một đường bay thẳng mới kết nối Đà Nẵng của Việt Nam với Chiang Mai của Thái Lan.